Thưa quý vị, Bắc Bộ ngày hôm nay sẽ có một ngày thời tiết thất thường, mưa được dự báo là xảy ra tại khu vực nhưng cường độ không dồn dập.
Thời gian mưa không liên tục mà chỉ ngắt quãng trong ngày, chủ yếu tập trung tại khu vực đồng bằng và ven biển.
Ban ngày trời vẫn còn nắng đan xen nên là không khí vẫn khá oi bức, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 34 độ, riêng khu vực vùng núi chạm ngưỡng nắng nóng với mức nhiệt 35 độ.
Điều kiện thời tiết thất thường, mưa nắng đan xen như thế này sẽ khiến cơ thể trẻ nhỏ không kịp thích ứng.
Rất dễ mắc các bệnh về hô hấp như viêm họng, viêm phổi hay viêm mũi dị ứng.
Để phòng bệnh, quý vị hãy chú ý điều chỉnh nhiệt độ trong phòng phù hợp với thời tiết, cho trẻ uống nhiều nước, tăng cường các thực phẩm giàu dinh dưỡng để tăng sức đề kháng.
Và lưu ý khi trẻ bị bệnh thì cha mẹ không nên tự ý cho trẻ uống kháng sinh mà hãy cho trẻ đi khám và tuân thủ theo đơn của bác sĩ.